Ngày 29 tháng 8, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội tiếp tục phiên xét xử sơ thẩm vụ án sai phạm xảy ra tại Công ty Cổ phần Hóa dầu và Sơ sợi Dầu khí PVTech.
Tiếp tục phần xét hỏi, đại diện Viện Kiểm sát và luật sư bào chữa đã hỏi các bị cáo về các bản hợp đồng dẫn đến các hoạt động vi phạm, sai phạm trong vụ án.
Tại phiên tòa, các bị cáo đã trả lời các câu hỏi liên quan đến việc chỉ định thầu sai quy định.
Trước đó, cơ quan công tố khẳng định năm 2009, cựu chủ tịch Hội đồng Quản trị PVTech Trần Trung Chí Hiếu ký nghị quyết thông qua chủ trương đầu tư xây dựng dự án nhà ở cho cán bộ công nhân viên tại lô đất thuộc phường Đông Hải 2, quận Hải An, thành phố Hải Phòng, với mức tổng đầu tư khoảng 318 tỷ đồng từ nguồn vốn chủ sở hữu và vay của Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam PVN.
Sau đó, Trần Trung Chí Hiếu đã chỉ định Tổng công ty xây lắp dầu khí Việt Nam PVC thực hiện dự án.
Do vướng chủ trương của PVN, Trần Trung Chí Hiếu và Vũ Đình Duy đã quyết định thay đổi nhà thầu từ PVC sang liên danh PVC, Kinh Bắc và công ty cổ phần thiết kế quốc tế Hirim PVC khi cả hai doanh nghiệp này đều mới thành lập, không đáp ứng được nhiều yêu cầu tối thiểu để thi công công trình.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện dự án, cựu chủ tịch hội đồng quản trị và tổng giám đốc PVTech cùng với các đồng phạm cũng đã tự thay đổi thiết kế dự án từ nhà chung cư thành liền kề.
Trái quy định gây thất thoát lãng phí. Tại tòa, bị cáo Trần Trung Chí Hiếu cho rằng đến lúc làm việc với cơ quan điều tra mới biết về việc thay đổi thiết kế này.
Năm 2009, Trần Trung Chí Hiếu chỉ định PVC thi công dự án nhà ở cho công nhân PVTech. Sau đó, theo chủ trương của tập đoàn dầu khí, PVC đề nghị PVTech cho đơn vị của Đỗ Văn Hồng thực hiện dự án này.
Việc thi công dự án nhà ở gồm hai giai đoạn. Ở giai đoạn 1, hợp đồng đầu tiên có giá trị 101 tỷ đồng.
Theo lời khai của bị cáo Hồng, khi ký hợp đồng này, đơn vị tạm ứng 20 tỷ. Tuy nhiên tại tòa, bị cáo Hồng cũng khai nhận đã làm sai trong việc sử dụng tiền tạm ứng không đúng quy định.